Mặc dù lực lượng chức năng đã sử dụng nhiều giải pháp để xử lý.
Nhưng tình trạng rải đinh trên quốc lộ 1 đoạn qua địa bàn của quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh vẫn tái diễn.
Theo ghi nhận của nhóm phóng viên, vào ngày 23 tháng 1, trên mặt cầu tỉnh lộ 10.
Những mảnh đinh hình thoi nằm khắp mặt đường trên làn xe máy.
Chỉ sau thời gian chừng 5 ngày, khi lực lượng chức năng tiến hành thu gom nạn rải đinh.
Trên quốc lộ 1 thuộc quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh lại tiếp tục xuất hiện.
Gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Công ty cổ phần đầu tư phát triển hạ tầng IDICO là đơn vị quản lý tuyến đường.
Đã cho công nhân đến thu gom hút đinh để đảm bảo việc đi lại an toàn của người dân.
Sau 15 phút, các công nhân đã thu gom hút được gần 1 kg đinh hình thoi.
Trước đó ngày 18 tháng 1, phóng viên từng ghi nhận trên dốc cầu vượt tỉnh lộ 10.
Phường Tân Tạo, quận Bình Tân cũng xuất hiện tình trạng rái đinh dày đặc trên mặt cầu.
Theo Ủy ban nhân dân quận Bình Tân, đơn vị đã chỉ đạo công an theo dõi.
Vận động các chủ tiệm sửa xe dọc quốc lộ ký cam kết không rải đinh.
Các trường hợp vi phạm sẽ xử lý theo quy định.